Sau hơn một tháng khai trương, phố sách Hà Nội 19 tháng 12 đã trở thành điểm đến quen thuộc.
Không chỉ đối với những người yêu sách mà đối với nhiều người dân Hà Nội và du khách.
Đây còn là địa điểm thăm quan, không gian văn hóa trẻ trung, hiện đại và văn minh.
Với 19 gian hàng gồm 16 gian của các nhà sách nổi tiếng như Kim Đồng, Nhã Nam, Phương Nam.
Phố sách Hà Nội 19 tháng 2 dù mới chỉ khai trương được hơn một tháng.
Nhưng đã trở thành địa điểm tham quan lý tưởng với nhiều người dân Hà Nội.
Trong tiềm thức của nhiều người, phố sách còn là nơi mang nhiều ý nghĩa.
Nhắc nhở tôn vinh văn hóa đọc đang dần bị lãng quên trong thời đại công nghệ phát triển.
Lần đầu tiên tôi đến phố sách này thì mình thấy cái khung cảnh đây rất là đẹp.
Cũng hơi ngạc nhiên và rất là thấy thú vị khi mà thành phố đã tổ chức được một cái nơi mà thu hút được nhiều du khách.
Tuy nhiên, bên cạnh nhu cầu giao lưu đọc sách.
Nhiều bạn trẻ lại lựa chọn phố sách Hà Nội chỉ để chụp ảnh, check in chứ không có nhu cầu đọc hay mua sách.
Theo nhiều nhà sách, lượng khách tham quan rất đông vào 2 tuần đầu khai trương hay khi có sự kiện.
Và thường chỉ tập trung vào những nhà xuất bản lớn, có uy tín, còn ở các nhà sách mới là khá vắng vẻ.
Thực ra hôm nay là mình đến đây là không để đọc sách, mình đến đây là để chụp hình ấy.
Bởi vì phố sách cũng khá là mới đối với giới trẻ Hà Nội.
Nên ra mà nó rất là đẹp nữa, nên ra là mình muốn thử có một bộ ảnh ở đây như thế nào.
Các bạn trẻ thì đến đây chụp ảnh, ban ngày thì chủ yếu là chụp ảnh.
Còn buổi tối thì các bạn đến để xem sách nhiều hơn, rồi bố mẹ cũng đưa các con đi xem.
Phố sách Hà Nội là không gian đậm chất văn hóa với thiết kế các nhà sách, khu đọc sách hợp lý, văn minh.
Nhưng để khách tham quan trở lại thường xuyên hơn thì cần phải có nhiều hoạt động, đẩy mạnh tổ chức các sự kiện dành cho các bạn đọc.
Ngoài không gian giao lưu chia sẻ cũng cần có thêm nơi để tôn vinh những tác phẩm bất hủ.
Các kiệt tác văn học tinh hoa.
Văn hóa nhân loại thông qua các sự kiện, các hoạt động trải nghiệm sáng tạo.
Theo mình cảm nhận ấy thì là chưa có nhiều hoạt động vui chơi cho lắm ấy. Thì mình chỉ đi hết một vòng phố sách này là hết rồi, và nếu mà để được lựa chọn thì có lẽ tuần sau mình sẽ không đến đây nữa mà đến một địa điểm khác. Ban tổ chức ấy nên tổ chức thêm nhiều các cái hoạt động cho các cái gian hàng, có thể các cái phần kiểu tổ chức hội chợ ấy, tổ chức các cái buổi giao lưu với các tác giả hay là gì đấy, cho phép các cửa hàng được tổ chức như thế thì sẽ thu hút được nhiều người hơn.
Phố sách Hà Nội vẫn đang ngày càng phát triển, hướng tới mục tiêu tạo không gian cho những người yêu sách tiếp cận được nhiều tác phẩm mới.
Song để chất lượng hoạt động của phố sách được nâng cao, rất cần nhiều hoạt động bổ trợ ý nghĩa và hấp dẫn để thu hút khách tham quan.